Trong hai ngày 30, 31 tháng 7, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn do đồng chí Nguyễn Xuân Cường.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn làm trưởng đoàn đã làm việc với tỉnh Ninh Bình về tình hình nông nghiệp và phát triển nông thôn.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Xuân Cường đánh giá tỉnh Ninh Bình đã phát huy được lợi thế vùng miền.
Để phát triển nhân rộng nhiều mô hình nông nghiệp phù hợp, ứng dụng công nghệ cao và bám sát thị trường.
Xây dựng nông thôn mới có nhiều cách làm hay, sáng tạo và tập trung nhiều nguồn lực cho công tác môi trường.
Với ý thức về tầm nhìn rất rõ ràng.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường đề nghị tỉnh Ninh Bình cần dựa trên những lợi thế đặc biệt để có thể xây dựng một nền nông nghiệp đặc hữu.
Thông minh, thân thiện với định hướng phục vụ du lịch, kết hợp phù hợp giữa khoa học công nghệ và tập quán văn hóa cổ truyền.
Đồng thời xây dựng khu vực nông thôn mới đậm đà bản sắc dân tộc.
Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường cũng cho biết sẽ cử các chuyên gia của Bộ hỗ trợ tư vấn giúp tỉnh Ninh Bình ra soát và quy hoạch lại sản xuất nông nghiệp.
Đối với các đề xuất kiến nghị của tỉnh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ xem xét nghiên cứu phương án giải quyết.